Tại hội nghị quán triệt thực hiện công tác quản lý trật tự đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh vừa mới diễn ra.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã khẳng định lại trách nhiệm của người đứng đầu địa phương.
Về việc lập lại trật tự vỉa hè, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu bí thư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện, trưởng công an phường phải sắn tay xuống hiện trường.
Dẹp lấn chiếm vỉa hè chứ không nên giao cho cấp phó như hiện nay.
Trong chỉ thị ngày 10 tháng 3 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã nêu rõ.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp phải chịu trách nhiệm cao nhất trong việc bảo đảm trật tự đô thị.
Khi để xảy ra tình trạng vi phạm về quy định buôn bán, lấn chiếm trái phép lòng đường.
Nói về việc Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 1, ông Đoàn Ngọc Hải.
Liên tục phải xuống địa bàn trong khi thiếu vắng sự hiện diện của cấp ủy, Bí thư Đinh La Thăng nhận định. Bí thư Chủ tịch.
Vấn đề mà người dân quan tâm chính là tính công bằng khi thành phố quyết tâm lấy lại vỉa hè cho người đi bộ.
Cũng được các thành viên trong hội nghị đặt ra, bởi cho đến thời điểm này, ngoài một số quận như quận 1.
Quận Bình Tân, quận Tân Phú bày tỏ sự quyết liệt.
Thì còn một số quận huyện khác chưa thực sự dứt khoát thực hiện chỉ thị của thành phố.
Bây giờ không thể là cái phường này nó ra quân mà cái phường kia nó không ra quân.
Nó cùng một tuyến đường nhưng mà cái ông này ra quân, cái ông kia ra quân.
Một cái tồn tại mà thực tế.
Trong thời gian vừa qua mình là nó xảy ra vấn đề đó, tức là mình không có phối hợp.
Hơn bao giờ hết, Đảng ủy, chính quyền địa phương các phường xã đang được kỳ vọng sẽ làm tốt trách nhiệm của mình.
Bởi nếu các cấp địa phương không quyết liệt.
Thì tình trạng vỉa hè nhếch nhác sẽ lại tái diễn như những đợt ra quân trước.
Thứ nhất là phải hệ thống chính trị vào cuộc, hệ thống chính trị là bao gồm cả cấp ủy Đảng.
Cả chính quyền, cả Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể vân vân, các cơ quan ban ngành, tôi chỉ nói rồi, phải thực sự vào cuộc.
Và phải nâng cao được vai trò trách nhiệm của người đứng đầu. Mà ở đây số.
Một ở đây tôi xin nói là bí thư, chủ tịch các phường.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thành phố Hồ Chí Minh đang quyết tâm để việc giữ gìn trật tự đô thị.
An toàn giao thông sẽ trở thành điểm son trong tiêu chí thành phố văn minh đáng sống.